Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội thì trưa nay thủ đô có thêm 4 ca mắc COVID-19.
Trong đó có một ca ở ổ dịch cũ quận Hai Bà Trưng được tính là ca cộng đồng.
Và 3 ca trong khu cách ly ở Thanh Xuân và Long Biên.
Trưa cùng ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam thông báo.
Có 8 trường hợp có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Từ ca bệnh ở xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý được phát hiện vào chiều ngày 19 tháng 9 đến nay.
Tỉnh đã ghi nhận 64 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã quyết định thiết lập 12 vùng cách ly y tế.
Thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý, huyện Kim Bảng và huyện Thanh Liêm để phòng chống dịch covid mười chín.